Tình hình mưa lũ tại khu vực Trung Bộ vẫn diễn biến hết sức phức tạp do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với đới gió đông trên cao.
Trong 3 ngày qua tại Thừa Thiên Huế đã có mưa to đến rất to, gây ngập lụt trên diện rộng.
Đến cuối ngày hôm qua đã có 3 người chết, gần 8.200 hộ dân bị ngập lụt và hàng nghìn hecta diện tích rau màu, lúa vụ đông đã xuống giống bị ngập úng, thiệt hại 100%.
Báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tính đến chiều ngày 16 tháng 12, tại Thừa Thiên Huế đã có 3 người chết do mưa lũ.
Toàn tỉnh có gần 8.200 ngôi nhà bị ngập từ 2 đến 4 mét.
20 hộ dân tại khu vực có nguy cơ sạt lở bờ sông Chợ Nọ, xã Phú Dương, huyện Phú Vang đã di rời đến nơi an toàn.
Một số tuyến đường nội thị ở thành phố Huế và quốc lộ 1A qua huyện Phú Lộc.
Các tuyến đường trên địa bàn các huyện Phú Vang, Quảng Điền, Phong Điền vẫn còn bị ngập khá sâu, chưa thể đi lại được.
Lượng mưa đo được lúc 13 giờ chiều ngày 16 tháng 12 tại các trạm như An Lưới là 598 mm, trạm Tà Luông 597 mm, trạm Bình Thành 574 mm.
Mực nước trên sông Hương trên báo động 2 là 0,55 m, trên sông Bồ tại trạm Phú Ốc dưới báo động 3 là 0,34 m.
Tại các hồ thủy điện Bình Điền, Hương Điền, việc xả nước vẫn đảm bảo theo quy chế liên hồ.
Lưu lượng xả khoảng 700 mét khối một giây, giảm gần 1/3 so với những ngày trước.
Để đảm bảo an toàn các hồ chứa đập thủy điện và điều tiết lũ hạ du.
Trước tình hình mưa lũ xảy ra liên tiếp và dài ngày, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Và Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã có báo cáo đề nghị Chính phủ, các bộ ngành trung ương.
Trước mắt hỗ trợ 1.000 tấn gạo, 100 tấn lúa giống, 10 tấn giống ngô lai để gieo cấy vụ đông xuân tới.
Hỗ trợ 170 tỷ đồng giúp tỉnh khắc phục bước đầu hệ thống cơ sở hạ tầng thiết yếu.